Thưa quý vị, sau khi vào cuộc đấu tranh làm rõ, vào chiều ngày hôm qua, Công an tỉnh Bình Thuận đã xác định được kẻ chủ mưu cầm đầu trong nhóm đối tượng hoạt động tuyển rửa, thu hồi kim loại nặng với số lượng lớn, nghi là vàng trái phép trên địa bàn xã Phan Sơn, huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận.
Thời gian vừa qua, tình hình khai thác khoáng sản trái phép ở địa bàn tỉnh Bình Thuận có lúc, có nơi, có thời điểm diễn biến phức tạp, đặc biệt là các đối tượng lợi dụng địa hình, địa thế khó khăn, địa bàn giáp ranh với các tỉnh lân cận để khai thác khoáng sản trái phép.
Trước tình hình trên, Giám đốc Công an tỉnh Bình Thuận đã chỉ đạo Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, tham nhũng, buôn lậu Công an tỉnh điều tra cơ bản để nắm, theo dõi các đối tượng có liên quan.
Công an tỉnh Bình Thuận phát hiện nhóm đối tượng có biểu hiện phân loại, tuyển rửa, thu hồi kim loại nặng, khai thác khoáng sản trái phép quy mô rất lớn trên địa bàn xã Phan Sơn, huyện Bắc Bình, nên xác lập chuyên án để đấu tranh. Nắm được cái nguồn tin.

Được bốn đối tượng cầm đầu trong đường dây tuyển rửa kim loại nghi là vàng trái phép là Nguyễn Mạnh Hoàng sinh năm 1988, Nguyễn Văn Bính sinh năm 1954, Hoàng Minh Ngọc Hưng sinh năm 1993, cùng ngụ huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng và Phạm Văn Cường sinh năm 1974, quê tỉnh Thái Nguyên.
Chúng tôi đã tiến hành củng cố chứng cứ và tiếp tục mở rộng thì phát hiện các hoạt động của đối tượng như khai thác khoáng sản và có dấu hiệu là khai thác khoáng sản trái phép.

Công an toàn tỉnh Thái Nguyên đã chủ động triển khai đồng bộ quyết liệt các biện pháp, trong đó tập trung đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục phổ biến pháp luật về an toàn giao thông, không ngừng đổi mới nội dung, hình thức, biện pháp tuyên truyền như tổ chức sân khấu hóa, tiểu phẩm an toàn giao thông, các tình huống về văn hóa giao thông, trả lời các câu hỏi liên quan đến luật giao thông đường bộ, với sự tham gia của đông đảo các tầng lớp nhân dân, nhất là đối tượng học sinh, sinh viên.
chúng tôi đã chủ động triển khai đồng bộ quyết liệt các biện pháp luật về an toàn giao thông trong đó tập trung đẩy mạnh công tác tuyên truyền giáo dục phổ biến pháp luật về an toàn giao thông với sự tham gia của đông đảo các tầng lớp nhân dân nhất là đối tượng học sinh sinh viên
Rút ra được kinh nghiệm cho mình, hoặc là tổ chức những cái buổi như là tuyên truyền hay là giao lưu về vấn đề an toàn giao thông và sử dụng những cái bài hát hay là những cái vở kịch hiện đại để lôi cuốn các bạn học sinh tham gia, cũng như là có thể truyền đạt tới các bạn học sinh những cái thông điệp ý nghĩa về an toàn giao thông.
Lực lượng công an cũng đã tăng cường tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng, từ đó góp phần nâng cao ý thức của người dân khi tham gia giao thông.
Qua kết quả đạt được thì đội cảnh sát giao thông công an thành phố đã tham mưu đề xuất lãnh đạo công an thành phố triển khai các biện pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông, huy động tối đa trang thiết bị nghiệp vụ, lực lượng tiến hành tuần tra kiểm soát, xử lý các hành vi vi phạm là nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông.